Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Timothy Geithner, Chủ tịch Quỹ Warburg Pincus.
Cựu Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ. Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn nỗ lực cải thiện môi trường.
Đầu tư kinh doanh, luôn quan tâm tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư kinh doanh thuận lợi tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao quỹ đầu tư Warburg Pincus đã tham gia đầu tư vào một số dự án tại Việt Nam.
Ông Timothy Geithner cho biết, đến nay quỹ đã có 5 dự án đầu tư tại Việt Nam.
Hai trong số đó là đầu tư vào lĩnh vực tài chính. Ông nhìn nhận trong thời gian qua.
Việt Nam đã thành công trong cải cách kinh tế, cải thiện môi trường kinh doanh.
Tạo cho các nhà đầu tư sự lạc quan lớn. Trong bối cảnh thế giới phức tạp hiện nay.
Ông mong muốn Việt Nam tiếp tục kiên định các nỗ lực cải cách, hội nhập.
Mong chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Đầu tư vào các lĩnh vực tài chính, ngân hàng, thanh toán điện tử.